Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, mới đây, vụ lượng bùn cát khổng lồ vùi lấp một số phương tiện xe ô tô cơ giới.
Tại Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, khiến cho nhiều người quan tâm.
Vấn đề pháp lý được nhiều người quan tâm ở đây là những chiếc xe ô tô bị bùn cát vùi lấp như vậy.
Ai chịu trách nhiệm bồi thường?
Luật sư Trần Văn Giới, đoàn luật sư Tp Hcm cho biết.
Theo thông tin từ truyền thông, thì do mưa lớn đã dẫn đến hiện tượng bùn cát từ một dự án đầu tư.
Tràn xuống tuyến đường bên dưới, gây ách tắc giao thông và thiệt hại về tài sản của người dân.
Có thể thấy đây là trường hợp thiệt hại do công trình xây dựng gây ra.
Về trách nhiệm bồi thường thiệt hại do công trình xây dựng gây ra.
Điều 605 Bộ Luật Dân sự có quy định như sau.
Chủ sở hữu, người chiếm hữu, người được giao quản lý sử dụng nhà cửa, công trình xây dựng khác phải bồi thường thiệt hại do nhà cửa, công trình xây dựng đó gây thiệt hại cho người khác.
Khi người thi công có lỗi trong việc để nhà cửa, công trình xây dựng khác gây thiệt hại thì phải liên đới bồi thường.
Luật sư Giới cho biết, như vậy trong trường hợp này, các chủ thể có thể chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho người dân.
Gồm chủ sở hữu dự án, người chiếm hữu, người được giao quản lý dự án.
Trường hợp đơn vị thi công có lỗi thì phải liên đới, bồi thường.
Pháp luật hiện nay không có quy định cụ thể về thứ tự, tỷ lệ liên đới bồi thường.
Do đó, trên thực tế khi có tranh chấp về xác định người có trách nhiệm bồi thường xảy ra.
Cần phải xem xét nhiều yếu tố như ai là người có lỗi để xảy ra thiệt hại, mức độ của mỗi bên.
Cũng theo luật sư, một vấn đề pháp lý được đặt ra là trận mưa lớn dẫn đến sạt lở bùn cát.
Có được coi là sự kiện bất khả kháng để loại trừ trách nhiệm bồi thường thiệt hại?
Theo quy định tại Điều 584 Bộ Luật Dân sự năm 2015 hay không.
Theo luật sư, trong trường hợp này, mưa lớn sẽ không được xem xét có là sự kiện bất khả kháng hay không.
Bởi sự kiện gây thiệt hại cho tài sản của người dân là hiện tượng sạt lở bùn cát.
Điều 156 Bộ Luật Dân sự năm 2015 quy định, sự kiện bất khả kháng là sự kiện xảy ra một cách khách quan.
Không thể lường trước được và không thể khắc phục được mặc dù đã áp dụng mọi biện pháp cần thiết.
Và khả năng cho phép.
Như vậy, để được coi là sự kiện bất khả kháng, cần phải thỏa mãn cả ba yếu tố.
Thứ nhất là sự kiện xảy ra một cách khách quan, thứ hai là không thể lường trước được và thứ ba là không thể khắc phục được.
Sạt lở bùn cát khi mưa lớn từng xảy ra nhiều lần ở khu vực này nên không thể coi là sự kiện không thể lường trước được.
Ngoài ra, theo thông tin từ Sở Xây dựng Bình Thuận, thì việc sạt lở đất cát là do chủ đầu tư dự án này.
Chưa tuân thủ các quy định về phòng chống thiên tai.
Trước đó, ngày 23 tháng 5, ông Phan Dương Cường, Giám đốc Sở Xây dựng Bình Thuận.
Ký công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị có phương án di rời tạm thời khi có mưa bão.
Để đảm bảo tính mạng và tài sản của người dân.
Dự báo sẽ tiếp tục có mưa lớn, khu vực sạt lở bùn cát ở Mũi Né, Hàm Tiến sẽ tiếp tục sạt lở phạm vi rộng.
Rất phức tạp, không lường trước được.
Công văn cho biết rạng sáng ngày 21 tháng 5 có xảy ra mưa lớn tại khu vực dự án.
Sentosa Villa tại phường Mũi Né do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Sài Gòn làm chủ đầu tư.
Và dự án thoát nước phía hạ lưu đường DT 706B, cửa ra số 2 và 3, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng Công trình Dân dụng và Công nghiệp tỉnh làm chủ đầu tư.
Làm sạt lở bùn cát.
Cả hai điểm sạt lở bùn cát đều gây ùn tắc giao thông, hư hỏng tài sản.
Và có nguy cơ ảnh hưởng lớn đến tính mạng của người dân.
Ngày 22 tháng 5, Sở Xây dựng đã báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh về việc khẩn trương khắc phục hậu quả.
Sạt lở cát do mưa lũ dự án Sentosa Villa tại phường Mũi Né và việc triển khai xây dựng công trình khẩn cấp.
Tại dự án thoát nước trên địa bàn phường Hàm Tiến.
Dự báo trong thời gian tới sẽ tiếp tục có mưa lớn kéo dài, khu vực trên sẽ tiếp tục sạt lở phạm vi rộng.
Rất phức tạp, không lường trước được, gây tổn thất đến người và tài sản của nhân dân.
Vì vậy, Sở Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Có phương án tạm thời di rời người dân trong khu vực bị ảnh hưởng sạt lở đến nơi an toàn.
Khi có mưa bão để bảo đảm tính mạng tài sản.
Thành phố Phan Thiết chủ trì phối hợp với ban quản lý dự án và các sở ngành liên quan.
Theo dõi tình trạng mưa lũ để có biện pháp khắc phục, gia cố kịp thời, tránh thiệt hại về người.
Tài sản trong thời gian chưa hoàn thành dự án thoát nước phía hạ lưu đường DT 706B, cửa ra số 2 và 3.
Ban quản lý dự án khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh các thủ tục để sớm ban hành lệnh xây dựng công trình khẩn cấp.
Đối với các dự án thoát nước phía hạ lưu đường DT 706B, cửa ra số 2 và 3.
Trước đó qua kiểm tra hiện trường, điểm sạt lở bùn cát tại Mũi Né, Sở Xây dựng nhận thấy.
Việc sạt lở cát là do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Sài Gòn trong quá trình thực hiện đầu tư xây dựng dự án Sentosa.
Chưa tuân thủ các quy định về phòng chống thiên tai.
Sở Xây dựng yêu cầu công ty khẩn trương tập trung nhân lực, thiết bị để khắc phục hậu quả mưa lũ sạt lở.
Đồng thời đề ra biện pháp cụ thể để phòng chống lâu dài, bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân.
Về thiệt hại do bùn cát từ trên đồi cao ập xuống, theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Tại khu vực đường Huỳnh Thúc Kháng, Mũi Né, đoạn từ nhà hàng Đại Dương Xanh đến quán ăn Viễn Phương.
Bùn cát tràn xuống đường với chiều dài khoảng 350 mét.
Bước đầu xác định lượng bùn cát tràn từ dự án Sentosa Villa tràn xuống với độ dày 0,5 đến 1 mét.
Bùn cát đã làm ngập hai xe chở khách, trong đó một chiếc 52 chỗ, một chiếc 16 chỗ và 4 xe máy.
Bùn cát còn tràn vào nhà hàng Đại Dương Xanh và quán Viễn Phương, làm sập một bức tường.
Khiến hư hỏng đồ dùng của một hộ dân.
Tổng giá trị thiệt hại địa phương đang thống kê cụ thể.
Đối với điểm sạt lở bùn cát trên đường Nguyễn Đình Chiểu, Hàm Tiến.
Sở Xây dựng đã kiểm tra thực tế khu vực dự án thoát nước, ghi nhận hiện trạng tại khu vực bị sạt lở.
Sở Xây dựng thấy sự cần thiết phải xây dựng công trình khẩn cấp thoát nước phía hạ lưu đường DT 7.
706B, cửa ra số 2 và 3 nhằm kịp thời phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết, tại khu vực đường Nguyễn Đình Chiểu.
Bùn cát tràn xuống đường khoảng 150 mét đã chôn lấp 5 căn nhà với chiều cao khoảng nửa căn nhà và chôn lấp 5 xe máy.
Chiều cao do bùn cát tràn xuống khoảng từ 1 đến 1,5 mét. Tổng giá trị thiệt hại địa phương đang thống kê cụ thể.
Theo văn bản do ông Phan Dương Cường, Giám đốc Sở Xây dựng Bình Thuận ký, qua kiểm tra thực tế tại hiện trường.
Sở nhận thấy việc sạt lở cát là do công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Đầu tư Sài Gòn trong quá trình đầu tư xây dựng dự án Sentosa Villa Mũi Né chưa tuân thủ các quy định về phòng chống thiên tai.
Theo giải thích từ phía chủ đầu tư, do vị trí dự án nằm ở khu vực thấp nhất nên khi mưa lớn.
Nước từ nhiều dự án xung quanh chảy mạnh về dẫn đến xe cống.
Ông Hoàng Vũ, quản lý dự án Sentosa Villa Mũi Né cho biết, trước mắt bộ phận kỹ thuật dự án sẽ gia cố đê.
Ngăn chặn nước chảy xuống đường, lót bạt ni lông tại những vị trí sạt lở để nước không làm xói mòn.
Thêm, phía trên đơn vị này sẽ nắn dòng để nước có thể chảy vào hệ thống thoát nước, không chảy vào các lối mòn đã bị sạt lở.
Ông Phan Nguyễn Hoàng Tân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết cho biết.
Về lâu dài, chủ đầu tư sẽ khắc phục toàn bộ hiện trạng cũng như tạo việc thoát nước để lưu thông.
Không gây ra ngập úng dẫn đến xe cát xuống bên dưới.
Thành phố cũng đã báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Xây dựng để kiểm tra trực tiếp dự án.
Đề nghị chủ đầu tư khẩn trương khắc phục sớm sự cố.
Ông Tân nhấn mạnh, thời gian vừa qua, thành phố cùng với cơ quan chức năng đã xây ra những đê quai.
Tạo những ao để cắt triệt nước.
Tuy nhiên, những trận mưa liên tục trong hai đêm vừa qua có lưu lượng quá lớn và kéo dài khiến cho sự cố xảy ra.
Về lâu dài phải đầu tư hệ thống thoát nước hoàn chỉnh từ đường Võ Nguyên Giáp xuống đường Nguyễn Đình Chiểu.
Khi đầu tư hoàn chỉnh thì nước sẽ đi vào hố cống và chảy ra biển.
Tại điểm sạt lở thuộc đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến.
Ông Tân cho biết vị trí này không có dự án.
Tuy nhiên, có một đoạn cống mà thành phố chưa đầu tư xong, khiến áp lực chảy mạnh dẫn đến sạt lở.
Những thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.